Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phúc Thọ vừa tạm giữ hình sự đối tượng Trịnh Văn Sơn, 38 tuổi.
Trú tại xã Trạch Mỹ Lộc, huyện Phúc Thọ về hành vi giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào sáng 9 tháng 10, Trịnh Văn Sơn cùng Chu Mạnh Long, 32 tuổi.
Chú xã Thọ Lộc, huyện Phúc Thọ rủ nhau đi ăn sáng.
Trong bữa ăn, giữa hai bên xảy ra lời qua tiếng lại dẫn đến xô xát.
Trong cơn tức giận, Trịnh Văn Sơn dùng một con dao tại cửa hàng đuổi theo và chém liên tiếp vào người anh Chu Mạnh Long.
Khiến người này tử vong vì mất máu cấp.
Đối tượng Trịnh Văn Sơn cũng bị thương tích nặng, hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Sơn Tây.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phúc Thọ đang củng cố hồ sơ.
Chuyển vụ án cho Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội để điều tra xử lý theo đúng thẩm quyền.